Thưa quý vị, trong bối cảnh công nghệ thông tin phát triển mạnh mẽ như hiện nay.
Việc bảo vệ dữ liệu thông tin cá nhân đang thực sự là một thách thức đối với cộng đồng.
Xã hội và mỗi cá nhân.
Qua rà soát, Bộ Công an phát hiện nhiều tổ chức cá nhân liên quan đến hoạt động mua bán.
Sử dụng trái phép thông tin, dữ liệu cá nhân trên không gian mạng.
Bao gồm các công ty cung cấp giải pháp công nghệ, công ty môi giới bất động sản.
Nhân viên ngân hàng, người có khả năng truy cập vào hệ thống chính quyền điện tử.
Và rất nhiều doanh nghiệp kinh doanh khác.
Trong khi đó, về phía người dân cũng đang thiếu kiến thức, kỹ năng tự bảo vệ thông tin cá nhân của chính mình.
Hệ lụy của việc mất thông tin cá nhân là những cuộc điện thoại, tin nhắn rác gọi đến thường xuyên.
Nghiêm trọng hơn là các đối tượng tội phạm sử dụng vào mục đích lừa đảo.
Chúng gọi điện đến, đọc chính xác thông tin, thậm chí cả số căn cước công dân.
Đó chính là lý do khiến nhiều người dễ dàng tin đó là cuộc gọi từ các cơ quan công quyền.

Nhưng mà thầy sẽ gửi tặng tới chị là hoàn toàn miễn phí ạ.
Khi mà chị nhận được cái lộc này ấy chị thì chỉ cần hỗ trợ một chút về công với cước phí đóng gói bảo hiểm hàng hóa.
Thì bạn bưu tá giúp thầy mang cái lộc từ bên chùa Vàng Thái Lan về.
Và giao tận tay thật Thanh Xuân, Hà Nội cho mình là 199.000 đồng cước phí thôi chị nhé.
Dữ liệu các đối tượng mua bán trao đổi chứa thông tin rất chi tiết về các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp.
Như họ tên, ngày sinh, số chứng minh nhân dân, địa chỉ, số điện thoại, thông tin tài khoản ngân hàng.
Bao gồm cả số dư, thân nhân, chức vụ, vị trí công tác.
Những dữ liệu này bị giao bán công khai thông qua nhiều trang web, tài khoản, trang nhóm trên mạng xã hội.
Facebook, Zalo, Telegram, diễn đàn tin tặc.
Có thể nói là việc mua bán thông tin cá nhân trên internet vẫn diễn ra nhan nhản.
Và bất cứ ai trong chúng ta thì cũng có thể là nạn nhân của những cuộc mua bán kiểu này.
Thế nhưng trên thực tế thì nhiều người dân, tổ chức doanh nghiệp hiện nay.
Vẫn còn mơ hồ với những chế tài pháp luật liên quan đến dữ liệu thông tin cá nhân.
Đơn cử là khi một doanh nghiệp khai trương văn phòng bất động sản.
Thì họ sẵn sàng chi một khoản tiền lớn để mua một số lượng thông tin cá nhân của khách hàng.
Từ đó thì họ phân công nhân viên hàng ngày gọi điện.
Mời chào khách hàng tham gia đầu tư.
Vậy hành động đó có vi phạm pháp luật hay không?
Và bước xử lý là như thế nào?
Trong quá trình thu thập tài liệu thì chúng tôi đã phát hiện ra rất nhiều.
Các tài khoản, các cá nhân lên không gian mạng để giao mua.
Giao mua dữ liệu một cách công khai.
Và trong quá trình đấu tranh trong chuyên án thì chúng tôi đã thu thập được nhiều tài liệu.
Phát hiện nhiều giao dịch và cũng như làm rõ một số cá nhân có liên quan.
Trong việc mua dữ liệu.
Và đáng chú ý là trong số này thì có một số cái doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực bất động sản, bảo hiểm hoặc là trung tâm đào tạo ngoại ngữ.
Đã mua những dữ liệu này.
Một số đã mua với số lượng lớn để sử dụng trái phép.
Và cơ quan điều tra cùng với chúng tôi cũng sẽ làm rõ.
Về cái loại dữ liệu mà các đối tượng mua trái phép để sử dụng.
Cũng như là cái mục đích mua.
Và hậu quả tác hại.
Đặc biệt là số tiền chiếm hưởng.
Để từ đó có cái biện pháp xử lý phù hợp.
Và theo quy định pháp luật thì nếu trong trường hợp mà sử dụng trái phép.
Và thu lợi bất chính trên 50 triệu.
Thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về cái tội đưa hoặc sử dụng trái phép trên mạng máy tính, mạng viễn thông.
Theo điều 288 Bộ luật Hình sự.
Hoặc nếu thông tin đấy chưa là thông tin về dữ liệu về ngân hàng.
Thì có thể phạm tội về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai.
Trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Theo điều 291 Bộ luật Hình sự.
Thực tế là chúng ta đều biết khi mà tiến hành các giao dịch.
Như là với ngân hàng, công ty điện lực, cơ sở y tế khám chữa bệnh.
Thì chúng ta bắt buộc phải cung cấp thông tin cá nhân của mình.
Và theo quy định thì các tổ chức doanh nghiệp trên phải có trách nhiệm.
Giữ bí mật, bảo vệ an toàn thông tin cá nhân của khách hàng.
Thế nhưng trong nhiều chuyên án mà cơ quan công an đấu tranh bóc gỡ.
Đã cho thấy có sự buông lỏng quản lý, sơ hở.
Từ các doanh nghiệp tổ chức nắm giữ thông tin khách hàng.
Từ đó dẫn đến hàng triệu thông tin cá nhân bị đánh cắp.
Hoặc là được đem ra giao bán.
Một điều trong quá trình đấu tranh chuyên án chúng tôi rất trăn trở.
Đó là cái lượng dữ liệu mà bị các đối tượng chiếm đoạt mua bán.
Sử dụng trái phép rất lớn.
Và thuộc rất nhiều lĩnh vực khác nhau.
Và có ảnh hưởng đến hàng triệu người dân của Việt Nam.
Và rõ ràng là với những lượng dữ liệu này.
Thì chắc chắn các đối tượng phải thu thập.
Từ những nguồn mà quản lý dữ liệu.
Và trong quá trình điều tra thì chúng tôi đã phát hiện.
Dấu hiệu có sự buông lỏng quản lý.
Thiếu trách nhiệm của các cơ quan doanh nghiệp.
Quản lý thông tin cá nhân người dùng.
Để cho các đối tượng chiếm đoạt sử dụng trái phép.
Và có nhiều cái thông tin mà các đối tượng công khai.
Giao bán trong thời gian dài.
Nhưng mà đã không được các.
Các tổ chức cá nhân có trách nhiệm liên quan.
Phát hiện cũng như là tố giác.
Và cũng như là thực hiện trách nhiệm của mình.
Đối với cái khách hàng của mình.
Việt Nam cũng đã có khung pháp lý.
Ở mức độ cơ bản về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Song mỗi người cần tự bảo vệ trên môi trường số.
Đảm bảo an toàn cho các tài khoản trực tuyến.
Như là tài khoản ngân hàng, ví điện tử.
Thư điện tử Facebook.
Cũng đã đến lúc các cơ quan quản lý nhà nước.
Các tổ chức doanh nghiệp và đặc biệt.
Mỗi người dân cần phải ý thức được tầm quan trọng.
Của vấn đề bảo vệ dữ liệu cá nhân khi tham gia.
Sử dụng các dịch vụ trên không gian mạng.
Chúng ta phải.
Nâng cao nhận thức của mình về cái tầm quan trọng.
Cái độ nhạy cảm của thông tin cá nhân.
Để từ đó chúng ta thực hiện.
Một số biện pháp, ví dụ như là chúng ta.
Thận trọng trong các giao dịch.
Không thận trọng khi mà chúng ta.
Cung cấp thông tin, đặc biệt là thông tin.
Trên không gian mạng hoặc là thông tin.
Khai báo thông tin ở những cái trang web mà chúng ta.
Nó có độ tin cậy thấp.
Thứ hai là khi chúng ta thực hiện.
Các giao dịch thì chúng ta phải nâng cao.
Cái đòi hỏi của mình trong việc là.
Yêu cầu các cơ quan doanh nghiệp.
Phải bảo mật thông tin cho mình.
Và đối với doanh nghiệp.
Có rất nhiều doanh nghiệp coi cái dữ liệu cá nhân.
Của người dùng.
Việc sử dụng trái phép nó như là một cái biện pháp.
Trong việc chúng ta.
Kinh doanh buôn bán.
Và đây là cái hành vi rõ ràng hành vi.
Vi phạm pháp luật và cần phải chấm dứt.
Cần phải chấm dứt.
Và chúng tôi cũng sẽ điều tra làm rõ.
Trách nhiệm để xử lý theo quy định pháp luật.
Cách đơn giản.
Nhất là mỗi người dân doanh nghiệp.
Cần phải coi dữ liệu thông tin cá nhân là một loại tài sản.
Và chúng ta cần có ý thức cũng như là kiến thức.
Để bảo vệ an toàn loại tài sản cá nhân này.
Bởi thực tế đã chứng minh là.
Khi loại tài sản này bị lộ lọt.
Bị giao bán thì hệ lụy sẽ khó lường.
Cả về trước mắt và lâu dài.